Từ đầu năm cho đến nay, tổng lượng hàng hóa xuất khẩu, chủ yếu là hàng nông sản qua cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt do nhu cầu tiêu dùng tăng lên trong dịp Tết, lượng hàng nông sản đến từ cửa khẩu tăng đột biến nên đã xuất hiện hàng nông sản ùn ứ tại cửa khẩu.
Bình quân hàng ngày, các cơ quan chức năng tại cửa khẩu Tân Thanh thông quan được từ 250 đến 300 xe chở hàng nông sản xuất khẩu qua biên giới.
Đặc biệt vào những ngày giáp Tết Mậu Tuất, do nhu cầu tiêu dùng tăng nên lượng hàng nông sản trở đến cửa khẩu tăng đột biến, nên đã xuất hiện hàng nông sản ùn ứ tại cửa khẩu.

Để tránh ùn ứ hàng nông sản tại cửa khẩu, Chi cục Hải quan Tân Thanh đã chủ động xây dựng kế hoạch cùng với các lực lượng chức năng trên địa bàn gồm biên phòng, trung tâm quản lý cửa khẩu, phối hợp với các lực lượng chức năng phía Trung Quốc kéo dài thời gian thông quan hàng hóa tới 21 giờ thay vì 17 giờ như thường lệ và làm việc cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật, tạo thuận lợi, ưu tiên thông quan những hàng hóa dễ hư hỏng được xuất khẩu trước.